Một đường dây ma túy liên tỉnh vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai triệt phá.
Tại khu vực xã Điện Quan, huyện Bảo Yên, đối tượng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 22 bánh heroin.
Đó là Giàng A Sáng, chú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai. Bước đầu Sáng khai nhận được một người đàn ông không rõ tên tuổi.
Quốc tịch Trung Quốc thuê vận chuyển số ma túy trên từ huyện Bảo Thắng sang huyện Bảo Yên để giao cho khách.
Theo địa điểm đã thống nhất với giá tiền công là 20 triệu đồng.
Gây ra 8 vụ cướp giật tài sản trị giá trên 500 triệu đồng tại nhiều tỉnh miền Tây.
Ba bị cáo gồm Tất Kiến Hùng, Đỗ Xuân Thống và Lê Văn Tài cùng chú quận 11 thành phố Hồ Chí Minh vừa bị Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Tuyên phạt tổng cộng 36 năm tù giam.
Theo cáo trạng, các đối tượng đã thực hiện 8 vụ cướp giật dây chuyền tại các tỉnh miền Tây rồi thuê xe ô tô.

Khi đến huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang, các đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ cùng số tài sản cướp được và phương tiện gây án.
Hơn 2 tấn tôm nguyên liệu có chứa tạp chất AGA và CMC vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện thu giữ.
Kiểm tra xe tải do tài xế Hồ Đắc Hoàng Nam trú tại thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe đang vận chuyển 93 thùng xốp.
Chứa hơn 2,3 tấn tôm nguyên liệu có chứa tạp chất aga và CMC.
Tiến hành kiểm tra một kho chứa hàng hóa tại phường 4 thành phố Cà Mau.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cà Mau phát hiện số lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng từ.
Kiểm tra bên trong nhà kho, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện 445 thùng hàng.
Với hơn 120 sản phẩm như là chén, tô, ly ca, v v.
Chủ yếu là hàng ngoại nhập, không có hóa đơn chứng từ.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế đã tạm giữ số hàng trên để xác minh và xử lý theo quy định.
Thời điểm cuối năm khi nhu cầu về tiền vốn, tiền chi tiêu của người dân tăng cao.
Các đối tượng hoạt động tín dụng đen sẽ triệt để lợi dụng, tung các chiêu dụ dỗ người dân sập bẫy.
Tại tỉnh Quảng Bình, thời gian qua, lực lượng công an đã liên tục triệt phá những đường dây tín dụng đen.
Lãi suất cho vay lên đến hàng trăm phần trăm một năm.
Gần đây nhất, ngày 12 tháng 1, hai đối tượng đã bị lực lượng công an tỉnh Quảng Bình tạm giữ để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Quá trình đấu tranh đã làm rõ đường dây này cho vay lãi nặng.
Có 8 đối tượng liên quan trong và ngoài tỉnh.
Từ năm 2018 đến nay, các đối tượng đã thực hiện hơn 500 lượt cho vay tại thành phố Đồng Hới, Bố Trạch, Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn.
Tổng số tiền giao dịch 5 tỷ đồng với mức lãi suất cắt cổ.
Lãi suất của các đối tượng cho vay.
Thì dao động từ 120% trên năm đến 700% trên năm.
Khi mà người vay mà không có khả năng trả lãi và trả gốc.
Thì các đối tượng dùng nhiều thủ đoạn đe dọa, khủng bố tinh thần để nhằm mục đích thu lãi và thu tiền gốc.
Năm 2021 tại Quảng Bình, lực lượng chức năng đã khởi tố 11 vụ với 21 bị can liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Tình hình tội phạm tín dụng đen cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên cận Tết, nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng lên.
Trong khi đó, tác động của dịch bệnh, kinh tế khó khăn.
Các đối tượng cho vay tín dụng đen lợi dụng tình hình quay trở lại hoạt động.
Ngoài việc phát tán rải tờ rơi.
Các đối tượng chuyển hướng sử dụng công nghệ thông tin, mạng xã hội để tiếp cận người đi vay.
Chủ yếu là vay tín chấp.
Một số đối tượng là hoạt động cho vay qua mạng internet.
Sử dụng các hình ảnh clip, các hình ảnh nhạy cảm của chị em phụ nữ để là khống chế đòi nợ.
Từ việc đòi nợ và việc bị đòi nợ.
Nguyên nhân từ hoạt động tín dụng đen và giao dịch vay mượn thông thường.
Rất dễ phát sinh các hành vi phạm tội như cưỡng đoạt tài sản, hủy hoại tài sản, cố ý gây thương tích. Hiện nay thì có cái hướng dẫn 105 của Tòa án nhân dân tối cao về.

Tổ chức tài chính được phép hoạt động của nhà nước, tránh vướng.